Nằm trong lộ trình dừng sử dụng amiang và các sản phẩm được làm từ amiang trắng đến năm hai nghìn.
Các cơ quan chức năng đang tích cực tìm kiếm giải pháp, đánh giá khách quan và tìm những vật liệu có thể thay thế cho amiang.
Sáng nay, hội nghị giải trình về việc sử dụng amiang trắng tại Việt Nam đã được Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội tổ chức.
Tại hội nghị, lần đầu tiên các nhà khoa học, các đại biểu Quốc hội, doanh nghiệp và đại diện các bộ ngành.
Đã cùng nhau chia sẻ thẳng thắn những quan điểm của mình về vấn đề này.
hội nghị giải trình về việc sử dụng amiang
Để làm tấm lợp fibro xi măng. Gần đây, Tổ chức Y tế Thế giới đã gửi những phân tích của họ về tác hại của amiang đối với sức khỏe của người dân.
Sau đó Thủ tướng Chính phủ đã giao cho các bộ ngành xây dựng đề án dừng sử dụng loại vật liệu này vào năm 2025.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều những đánh giá khác nhau về vấn đề này.
Đối với tất cả các cái đường ống dẫn nước trên thế giới, chưa có một cái nghiên cứu nào khẳng định là nó có hại cho sức khỏe.
Cho nên hiện nay thí dụ như Đức, như Nga, Brazil và các nước khác vẫn sử dụng những đường ống để dẫn nước là nước uống.
Trên thực tế, việc nghiên cứu vật liệu thay thế cho amiang sản xuất tấm lợp tại Việt Nam đã bắt đầu từ năm 2000.
Một số cơ quan nghiên cứu như Viện Vật liệu Bộ Xây dựng hay Viện Công nghệ Bộ Công Thương.
Đã có những đề tài nhằm tìm kiếm công nghệ và vật liệu thay thế cho amiang.
Trong suốt quá trình đó, các nhà khoa học Việt Nam cũng đã có một số bước ứng dụng thực tiễn tại các đơn vị sản xuất tấm lợp.
Từ thực tế đó đã cho thấy lộ trình không sử dụng ameang cần thêm những phản hồi khoa học và từ những doanh nghiệp sản xuất.
Sử dụng amiang trắng ấy, ở đây các đồng chí sống ở vùng đồng bào dân tộc, vùng núi cao, đặc biệt là những vùng gần biển, độ ẩm cao. Việc sử dụng tấm lợp có amiang trắng ấy, có nhiều cái ưu việt. Theo báo cáo của Bộ.
Xây dựng, lượng tiêu thụ tấm lợp amiang trong nước năm 2017 vào khoảng gần 54 triệu mét khối, chỉ bằng 65% so với năm 2016.
Lượng tồn kho đang còn tới 7,4 triệu mét khối.
Tại hội nghị giải trình với Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội, Bộ Xây dựng nêu rõ.
Cần xác định rõ cơ sở khoa học và cơ sở thực tiễn của việc dừng sử dụng ameang trong tấm lợp.
Và nên duy trì sản xuất bình thường tại các cơ sở để đáp ứng cho nhu cầu thực tế.
ủy ban khoa học công nghệ và cả cơ quan liên quan quốc hội sẽ tiếp tục

Sẽ mong các bộ trên cơ sở thảo luận hôm nay thì gửi lại báo cáo.
Hoàn thiện báo cáo gửi lại cho Ủy ban Khoa học Công nghệ.
Trên cơ sở ấy, chúng tôi sẽ báo cáo Thủ tướng.

Và xin được trân trọng báo cáo lên đồng chí Chủ tịch nước Tổng Bí thư.
Cũng tại hội nghị này, đại diện Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội cũng đã khẳng định.
Với quan điểm bảo vệ sức khỏe con người là quan trọng nhất.
Các cơ quan liên quan cần có những trao đổi một cách khoa học, toàn diện.
Về những tác động của amiang đối với sức khỏe và môi trường.
Trên cơ sở đó sẽ đề nghị xây dựng các chính sách quản lý và lộ trình sao cho phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của ta.